Chào mừng quý khán giả đến với chương trình INTV kết nối tuần này.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua thì cơn bão số 4 đã gây nên rất nhiều thiệt hại và ảnh hưởng rất lớn tới cuộc sống của người dân miền Trung.
Đặc biệt những trận lũ quét lũ ống xảy ra sau bão đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của không ít người dân tại nhiều địa phương.
Vâng, chúng tôi, những người làm chương trình INTV kết nối, xin được gửi lời chia sẻ sớm ổn định cuộc sống.
Xin được quay trở lại với nội dung của chương trình ANTV kết nối tuần này.
Thưa quý vị, công tác thông tin và tuyên truyền về lực lượng công an nhân dân luôn được Đảng ủy lãnh đạo Bộ Công an quan tâm chỉ đạo.
Đặc biệt việc phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí ngoài Công an Nhân dân để phối hợp tuyên truyền lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng Công an Nhân dân.
Luôn được duy trì, tăng cường chia sẻ thông tin trên nhiều lĩnh vực công tác.
Và vừa qua, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức buổi gặp mặt các cơ quan báo chí và một số đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Nhằm đẩy mạnh hơn nữa công tác phối hợp tuyên truyền về lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Tham gia buổi gặp mặt có rất nhiều đại diện từ các cơ quan báo chí và các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Đã tích cực phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong việc tuyên truyền về lực lượng Công an Nhân dân.
Thời gian qua, tuyên truyền về lực lượng công an nhân dân để người dân hiểu hơn về công tác của lực lượng.
Và giúp đỡ ủng hộ lực lượng công an trên các mặt công tác là hoạt động đặc biệt quan trọng.
Bên cạnh đó, hoạt động của lực lượng công an trên các mặt công tác, chiến đấu, xây dựng lực lượng.
Với tinh thần công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Luôn được các cơ quan báo chí bám sát, phản ánh đậm nét với nhiều bài viết có chất lượng.
Cùng với đó là việc phản ánh gương người tốt, việc tốt trong việc giữ gìn bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân cả nước.
Tuyên truyền về cái tình hình an ninh trật tự của cả nước.
Thì phóng viên luôn hỗ trợ và rất là mong muốn các cơ quan chức năng, các lãnh đạo các cục nghiệp vụ.
Sẽ hỗ trợ các báo đài hết mức có thể để các báo có thể có thông tin sớm nhất, nhanh nhất.
Và thời sự nhất đến tới bạn đọc.
Xác định phối hợp với các cơ quan báo chí để tuyên truyền về lực lượng công an nhân dân.
Là công tác thường xuyên và cần phát triển sâu rộng trong thời gian tới.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân mong muốn với sự hỗ trợ tích cực của các cơ quan báo chí.
Sẽ góp phần nâng cao hơn nữa việc thông tin tuyên truyền.
Đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đẩy mạnh tuyên truyền các đề án lớn của Bộ Công an.
Đồng thời tăng cường công tác đấu tranh, phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, các thông tin xấu độc tiêu cực.
Về lực lượng công an nhân dân, lan tỏa những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Để nhân dân hiểu, đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi thì đều mong muốn là truyền tải những cái nội dung của xã hội.
Trong đó có hoạt động của lực lượng công an.
Đến một cách trung thực, chân thực nhất.
Các độc giả khán thính giả.
Chúng tôi cũng hoan nghênh các đơn vị đã có rất nhiều ý tưởng.
Và kể cả ở bên cục truyền thông của Bộ Công an cũng có những ý tưởng mang tính hợp tác.
Chúng tôi nghĩ là cái này có thể mở rộng được rất nhiều.
Nó không chỉ thông qua những cái chương trình mà không chỉ đã triển khai với từng đơn vị trong thời gian qua.
Mà thậm chí còn có thể mở rộng hơn nữa.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
Sự kiện được mong đợi nhất trong năm của những người làm truyền hình, phát thanh trong lực lượng công an nhân dân.
Hàng trăm tác phẩm xuất sắc.
Cùng 80 đơn vị.
Lễ khai mạc 20 giờ ngày 12 tháng 10 năm 2022.
Lễ bế mạc và trao giải 20 h ngày 16 tháng 10 năm 2022.
Truyền hình trực tiếp trên An ninh TV và truyền hình thành phố Cần Thơ.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10 năm 2022.
Thưa quý vị khán giả, chỉ còn ít ngày nữa thôi thì kỳ liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Tổ chức tại thành phố Cần Thơ sẽ chính thức được khai mạc.
Và trước thềm liên hoan, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức cuộc họp báo.
Với sự tham gia của rất nhiều các cơ quan báo chí đến đưa tin về kỳ liên hoan này.
Và ngay sau đây thì xin mời quý vị cùng đến với một số thông tin chính thức.
Về kỳ liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm.
2022. Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
được tổ chức tại thành phố cần thơ từ ngày mười hai tháng mười đến ngày mười sáu tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai

Với rất nhiều các tác phẩm báo chí tham dự ở nhiều nội dung thi.
Các nội dung thi bao gồm: 1.
Tác phẩm báo chí về đề tài an ninh trật tự.
Tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Chuyên mục an ninh trật tự phát trên đài phát thanh, truyền hình địa phương.
Thi phát thanh viên, người dẫn chương trình và các tác phẩm thuộc thể loại phát thanh về đề tài an ninh trật tự.
Bên cạnh hoạt động tranh giải các tác phẩm báo chí.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Sẽ có nhiều hoạt động đặc biệt và ý nghĩa.
Dâng hương tại đền thờ Vua Hùng.
Triển lãm ảnh của lực lượng báo chí công an nhân dân qua 13 kỳ liên hoan.
Hội thảo về sản xuất và phân phối các nội dung nghe nhìn trong thời đại 4.0.
Do antv và MCV Group phối hợp thực hiện vào sáng 14 tháng 10.
Với sự trình bày của các diễn giả hàng đầu trong giới truyền thông và marketing công nghệ số.
Hoạt động tình nghĩa với nhiều chương trình được tổ chức ở Cần Thơ và các địa phương.
Đồng thời là hoạt động về nguồn tại An Giang, Cà Mau, Bạc Liêu, Vĩnh.
Long. Với tiêu chí chuyên nghiệp, hiệu quả, thân thiện.
liên hoàn truyền hình phát thanh công an nhân dân lần thứ mười ba
Dự kiến sẽ đón tiếp gần 800 đại biểu là cán bộ, chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên.
Người dẫn chương trình trong và ngoài lực lượng công an nhân dân trên cả nước.
Dự kiến sẽ có hàng chục cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng.

Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
Sự kiện được mong đợi nhất trong năm của những người làm truyền hình phát thanh trong lực lượng công an nhân dân.
Hàng trăm tác phẩm xuất sắc.
Cùng 80 đơn vị.
Lễ khai mạc 20 giờ ngày 12 tháng 10 năm 2022.
Lễ bế mạc và trao giải 20 h ngày 16 tháng 10 năm 2022.
Truyền hình trực tiếp trên An ninh TV và truyền hình thành phố Cần Thơ.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10 năm 2022.
Thưa quý vị, càng gần đến ngày khai mạc liên hoan.
Thì đây cũng là khoảng thời gian gấp rút để chuẩn bị các công việc.
Đối với rất nhiều cán bộ, những người nhận nhiệm vụ phục vụ cho kỳ liên hoan.
Ở rất nhiều vị trí khác nhau.
Và để có được sự chuẩn bị tốt nhất cho kỳ liên hoan.
Thì ở đó có sự góp sức của rất nhiều người.
Trong đó có vai trò của các cán bộ kỹ thuật.
Và trong tiểu mục Chuyện nghề INTV ngày hôm nay.
Thì chúng tôi xin gửi tới quý vị khán giả.
Những chia sẻ của các cán bộ kỹ thuật nhận nhiệm vụ.
Phục vụ cho kỳ liên hoan lần này.
Để thấy được những công việc thầm lặng.
Nhưng mang nhiều ý nghĩa.
Góp phần vào việc thực hiện thành công nhiệm vụ đặt ra.
Tại kỳ liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 năm 2022.
Kỳ liên hoan lần này thì.
Chúng tôi được giao rất nhiều những cái đầu mục công việc.
Ví dụ như là trước liên hoan.
Thì là lên phương án đi khảo sát.
Rồi là có những cái phương án cụ thể.
Cho từng hạng mục về kỹ thuật để phục vụ.
Cho liên hoan, kỳ liên hoan.
Thế sau đó thì chúng tôi về.
Và tiếp tục cái công việc tiếp nhận.
Và xử lý.
File.
Phân loại file.
Và nhất là hỗ trợ các đơn vị địa phương.
Sau đó thì chúng tôi lên cái kế hoạch là.
Chuẩn bị máy móc, trang thiết bị.
Và có những cái phương án cụ thể.
Để phục vụ cho ban giám khảo.
Có những cái trải nghiệm.
Có những cái trải nghiệm tốt nhất.
Về hình ảnh, về âm thanh.
Năm nay thì có thêm một khu nữa.
Là khu báo chí.
Các đơn vị tham gia họ có thể gửi file.
Và có một cái bàn dựng để mọi người có thể thao tác nhanh.
Dựng nhanh những cái chương trình.
Để mọi người có thể gửi về.
Phục vụ cái mục đích tuyên truyền.
Cho chính các cái đơn vị tham gia.
Năm nay thì là yêu cầu về kỹ thuật là.
Có khắt khe hơn những năm trước.
Thế nên là.
Chúng tôi là liên tục là phải.
Họp với cả nhau.
Đưa ra những cái phương án cụ thể nhất.
Những tình huống phát sinh.
Rồi là cái phương thức như thế nào đó.
Thuận tiện nhất.
Và hợp lý nhất.
Trong từng cái công việc.
Đầu mục công việc cụ thể.
Kỳ liên hoan truyền hình lần này thì tôi cũng là.
Được giao nhiệm vụ.
Là một trong những cán bộ kỹ thuật.
Phục vụ cho ban tổ chức.
Những công việc chuyên môn về kỹ thuật.
Phục vụ ban giám khảo.
Trong việc chấm thi.
Hỗ trợ kỹ thuật cho các đơn vị địa phương.
Tham gia liên hoan.
Cũng như là làm công tác đồ họa.
Để phục vụ trao giải.
Kỳ liên hoan này thì.
Ở Cần Thơ.
Để đảm bảo những công tác kỹ thuật.
Thì chúng tôi cũng phải chuẩn bị.
Rất là kỹ lưỡng.
Lên những lịch, những công việc rất là cụ thể.
Để làm sao.
Đảm bảo an toàn về mặt kỹ thuật.
Cho kỳ liên hoan.
Từ lúc có kết quả chấm thi của ban giám khảo.
Thì đó cũng là lúc.
Áp lực lớn nhất.
Về mặt thời gian của chúng tôi.
Để làm sao để có thể.
Để cho phục vụ đêm bế mạc.
Để có thể truyền hình trực tiếp.
Đến tới quý vị khán giả.
Một cách sớm nhất, chất lượng nhất.
Và hình ảnh đẹp nhất.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 năm 2022.
Sự kiện được mong đợi nhất trong năm.
Của những người làm truyền hình, phát thanh.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Hàng trăm tác phẩm xuất sắc.
Cùng 80 đơn vị.
Lễ khai mạc 20 h.
ngày mười hai tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Lễ bế mạc và trao giải.
20 h ngày 16 tháng 10 năm 2022.
Truyền hình trực tiếp trên An ninh TV.
Và Truyền hình thành phố Cần Thơ.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 từ ngày 12.
đến ngày mười sáu tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Lễ khai mạc Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 năm 2022.
Sẽ được tổ chức vào 20 h.
Ngày 12 tháng 10.
Tại hội trường lớn Đại học Cần Thơ.
Và sẽ được tường thuật trực tiếp.
Trên kênh INTV.
Và Đài Phát thanh Truyền hình thành phố Cần Thơ.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thông tin về kỳ liên hoan.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên các bản tin và hạ tầng mạng xã hội.
Cũng như trên trang web của antv.
Quý vị khán giả có thể theo dõi thông tin.
Và các tương tác của chúng tôi.

Hay trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.